Trịnh Sướng được người trong giới gọi là ông trùm xăng dầu.
Sau khi vụ án xăng giả lớn nhất miền Tây được Công an tỉnh Đắk Nông khám phá vào tháng 6 năm 2019, làm xôn xao dư luận cả nước.
Thì Trịnh Sướng được biết đến là ông trùm một đường dây buôn bán và pha chế xăng giả trải dài qua nhiều tỉnh thành.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng với thủ đoạn tinh vi, làm nhiễu loạn thị trường xăng dầu và nguồn cung năng lượng.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tài sản, tính mạng người tiêu dùng.
Mặc dù biết đó là hành vi vi phạm pháp luật, nhưng vì khoản lợi nhuận khủng, các đối tượng đã bất chấp pha chế xăng giả.
Tổ chức các chân rết lưu hành ở nhiều tỉnh thành trong suốt thời gian gần 2 năm.
Để đấu tranh thành công làm rõ sai phạm và vai trò của từng đối tượng trong chuyên án đặc biệt này.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ công an đã phải ngày đêm ròng rã điều tra trong suốt một thời gian hơn một năm.
Thu thập chứng cứ rõ ràng hình thức thủ đoạn để vạch mặt những kẻ phạm tội.
Và đây cũng là chuyên án mà các phóng viên chiến sĩ của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Lăn lộn nhiều ngày trực tiếp theo chân các trinh sát, ghi lại những hình ảnh chân thật nhất.
Như quá trình triệt phá đường dây sản xuất xăng giả này.
Vụ án có 39 bị cáo ở 18 tỉnh thành khác nhau được xét xử trong nhiều ngày.
Với ba đối tượng cầm đầu, ba đường dây pha chế sản xuất xăng giả.
Hai đối tượng cầm đầu.
Chuyên cung cấp hóa chất và dung môi.
Các đối tượng sử dụng phương thức, thủ đoạn pha chế xăng giả gần giống nhau.
Trong đó, Trịnh Sướng cầm đầu đường dây lớn nhất.
Hội đồng xét xử đã có căn cứ để kết luận.
Trong quá trình kinh doanh xăng dầu.
Thì cuối năm 2000.
Bị cáo Trịnh Sướng biết được việc sản xuất xăng giả.
Bằng cách pha trộn dung môi Naphan, Sunmic, Orgasol, BM Sun Oil, BM Sun Petro.
pha với xăng a chín mươi năm
95 cùng hóa chất tăng.
Để tạo thành xăng giống như xăng thật.
Xăng A95, xăng A9.
Cũng như xăng E5 RON 92.
Để bán ra thị trường.
Cáo trạng cáo buộc ba đối tượng cầm đầu.
Chính là Trịnh Sướng.
Trú tại Sóc Trăng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Trịnh Sướng cầm đầu đường dây sản xuất buôn bán xăng giả ở Sóc Trăng, Cần Thơ.
Sản xuất hơn 192 lít xăng giả, thu lợi bất chính từ bán xăng giả là 151 tỷ đồng.
Đinh Trí Dũng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đinh Trí Dũng cầm đầu đường dây sản xuất buôn bán xăng giả ở thành phố Hồ Chí Minh, Hậu Giang.
Pha trộn và bán ra thị trường hơn 4 triệu lít xăng giả.
Thu lợi bất chính 2,4 tỷ đồng.
Nguyễn Ngọc Quan trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại hóa chất Tam Quan, cầm đầu đường dây sản xuất buôn bán xăng giả ở thành phố Hồ Chí Minh.
Pha trộn hơn 11 triệu lít xăng giả, thu lợi bất chính hơn 3,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Bình Minh ở Hậu Giang.
Nguyễn Thị Thu Hòa, phó giám đốc công ty Phạm Sơn ở Cần Thơ.
Là hai đối tượng cung cấp dung môi và hóa chất tiếp tay những kẻ phạm tội.

và đưa hành vi gian dối của các đối tượng ra ánh sáng
Nào để đưa hành vi gian dối của các đối tượng ra ánh sáng?
Và để hiểu rõ toàn bộ phương thức, thủ đoạn và quá trình phạm tội của các đối tượng.
Trong đường dây buôn bán xăng giả với quy mô lớn này.
Mời quý vị hãy cùng chúng tôi lật mở lại những trang hồ sơ của vụ án mang bí số 018SM.
Đó là sự nhạy bén nghề nghiệp của các điều tra viên lão luyện xuất phát từ một vài vụ xe máy ô tô.
Ở khu vực Tây Nguyên và một số.
Tỉnh thành khác, bỗng nhiên bốc cháy khi đang lưu thông trên đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông nghi ngờ xăng có vấn đề và âm thầm điều tra.
Sau một thời gian dài theo dõi và thu thập chứng cứ.
Công an tỉnh Đắk Nông đã có đầy đủ bằng chứng xác định.
Một số cây xăng tại tỉnh Đắk Nông có hành vi pha trộn hóa chất dung môi.
Mua được từ một công ty ở tỉnh Hậu Giang để tạo thành xăng giả để bán ra thị trường.
ngày hai mươi bốn tháng một năm hai nghìn mười chín

Công an tỉnh Đắk Nông đã tổ chức phục kích, bắt quả tang hành vi pha trộn dung môi.
Slomic, bột tạo màu vào bể chứa xăng A95 để tạo thành xăng giả tại hai cây xăng.
Ở thị xã Gia Nghĩa và huyện Đắk Gờ Long mở đầu cho chiến dịch.
Phá chuyên án mang bí số.
Để đảm bảo trận phục kích thành công.
Kế hoạch là khi các xe bồn chở các dung môi Slomic đi từ Hậu Giang đến địa phận tỉnh Đắk Nông.
Ngoài hai tổ phục kích tại cây xăng tại thị xã Gia Nghĩa và cây xăng huyện Đắk Cờ Long.
Cơ quan điều tra bố trí một tổ trinh sát tạo tình huống trên đường.
Nhằm kéo dài thời gian đối với chiếc xe bồn chở dung môi đến.
Cây xăng ở thị xã Gia Nghĩa.
Nhằm đảm bảo cho hai xe bồn chở dung môi đến vị trí hai cây xăng trong cùng một thời điểm.
Để tránh việc các đối tượng thông tin cho nhau khi một trong hai cây xăng bị bắt quả tang trước.
Đúng như kế hoạch, khi hai xe bồn chở dung môi đến hai cây xăng tại thị xã Gia Nghĩa.
Cây xăng ở huyện Đắk Gờ Long.
Cả hai cây xăng này đang tiến hành bơm dung môi.
Từ xe bồn vào bể chứa xăng.
Thì cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Nông ập vào bắt quả tang. Cái vụ án đầu tiên mà phát hiện ở Đắk Nông ấy,
cây xăng ở huyện đắk nông
cây xăng ở huyện đắk nông
Triệt để áp dụng các biện pháp kỹ thuật trong quá trình trinh sát.
Để xác định được phương thức thủ đoạn.
Và dựng nên được cái quy mô tính chất hoạt động của cái đường dây này.
Ngay sau khi bắt quả tang các cây xăng tại Đắk Nông.
Đang thực hiện hành vi pha trộn xăng giả.
Công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Nhiều mũi trinh sát tỏa đi các mục tiêu thu thập chứng cứ.
Sau 5 tháng điều tra, toàn bộ 3 đường dây pha trộn buôn bán xăng giả đã lộ diện.
Kho xăng của Nguyễn Ngọc Quan ở huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quan sát của các trinh sát kho của Nguyễn Ngọc Quan.
Luôn luôn đóng kín cửa.
Thế nhưng chỉ cần xe bồn bắt đầu tới.
Thì sẽ có người đi ra đứng chờ mở cổng.
Tại đây các công nhân sẽ sử dụng dung môi và chất tạo màu.
Pha với xăng nền trực tiếp trên xe bồn.
Để tạo ra xăng giả.
Công đoạn này mất 20 đến 30 phút.
Sau khi đã hoàn thành bảo vệ lại chạy ra mở cổng.
Cho những chiếc xe bồn này chở xăng giả đi tiêu thụ.
Cũng chỉ với khoảng thời gian rất nhanh.
Khi xe bồn rời khỏi thì cổng cũng lập tức đóng lại.
Kho xăng của công ty trách nhiệm hữu hạn Đinh Trí Dũng.
Ở quận 9, tp hcm.
Tại đây, các công nhân dưới sự chỉ đạo của Đinh Trí Dũng.
Đã pha dung môi chất.

Tất cả các công đoạn đều làm trực tiếp trên xe bồn.
Rồi sau đó đưa đi tiêu thụ.
Một kho xăng khác của Đinh Trí Dũng.
Ở xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Nằm sâu trong một khu vực vắng vẻ.
Tại kho này, khi xe bồn đến.
Các công nhân của Đinh Trí Dũng.
Sẽ xả trực tiếp dung môi vào xăng nền.
Công đoạn này cũng mất từ 15 đến 20 phút.
Dài hay ngắn.
Tùy thuộc vào xe cỡ lớn hay cỡ nhỏ.
Sau cùng bọn chúng sẽ đổ bột màu trực tiếp vào xe bồn.
Nếu là xăng A95.
Thì bầu vàng.
Còn xăng E5 thì màu xanh.
Kho xăng của Trịnh Sướng.
Ở khu vực quận Ô.

tại kho này khi xe bồn

Khác với việc pha trộn xăng giả trực tiếp trên xe bồn.
Như các kho nhỏ lẻ trên đất liền.
Kho xăng tại cảng Rason.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Ở Sóc Trăng của Trịnh Sướng.
Thực hiện hành vi với quy mô lớn hơn rất nhiều.
Tại đây dung môi dạng như.
Được chuyên chở bằng những con tàu lớn.
Sau đó xả trực tiếp lên bể chứa xăng.
Để tạo ra hàng triệu lít xăng giả.
Rồi cung cấp ra thị trường.
Chúng tôi bắt đầu.
Tổng hợp các thông tin tình hình.
Trên cơ sở các thông tin tình hình đã nắm được.
Tiếp tục xây dựng báo cáo.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Và báo cáo đồng chí Cục trưởng Cục Cảnh sát Kinh tế.
Để tăng cường các lực lượng.
Cục Cảnh sát Kinh tế.
Phối hợp với Công an tỉnh Đắk Nông.
Để chúng ta chuẩn bị.
Tổ chức tiến hành.
Bắt quả tang.
Các cái điểm sản xuất xăng giả.
Khi có đầy đủ chứng cứ.
Về hành vi phạm tội của các đối tượng.
Công an tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Tổ chức phục kích bắt quả.

Toàn bộ các kho xăng.

Bắt quả tang hành vi pha trộn dung môi.
Để tạo thành xăng RON 95 giả.
Trên các xe bồn.
Tại kho xăng của công ty trách nhiệm hữu hạn Đinh Trí Dũng.
Ở quận 9, thành phố Hồ Chí Minh.
Và một kho xăng tại xã Tân Phú Thạnh.
Quận Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Hai kho này đều của Đinh Trí Dũng.
ngày hai mươi chín tháng năm năm hai nghìn mười chín
Bắt quả tang các công nhân.
Đang thực hiện hành vi pha trộn dung môi.
Chất tạo màu vào xăng nền.
Trên các bồn.
Để tạo thành xăng giả RON 95.
Xăng E5 RON 92.
Theo sự chỉ đạo của Nguyễn Ngọc Quan.
Tại kho xăng ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Ngày 30 tháng 5 năm 2019.
Bắt quả tang tàu Gia Thành 7.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Gia Thành.
Đang bơm vào chất toluene MTBE.
Đã pha trộn với xăng nền.
Lên bể chứa xăng A chín mươi.
Của kho xăng ở cảng Rason.
Tại khu vực bến Ngân Bê, phường Phước Thới.
Quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Và một kho xăng ở thị trấn Mỹ Xuyên.
Tỉnh Sóc Trăng của Trịnh Sướng.
Học lóm thôi thì bạn bè nói là.
Khoảng 50% là xăng nền.
Là xăng gốc của công ty đầu mối á.
Cộng với xăng RON 87.
Phụ gia thì có toluen.
Bao nhiêu toluene?
Thường thì toluen với MTBE là khoảng 20%.
Theo cái quy trình thì nó lấy là.
Với 40 Summit nữa 80.
Xăng nền.
Sau đó cho cái gì thêm vào nữa không?
Và bắt đầu anh đưa ra đi test.
Loại dung môi mà công ty của Trịnh Sướng.
Và Nguyễn Ngọc Quan dùng để pha chế xăng giả.
BM Sean White với công thức chung.
Là khoảng 50% xăng nền A95.
Và 50% là dung môi.
Như là toluen, MTBE.
Nếu màu không giống với xăng thật.
Thì sẽ pha thêm bột màu xanh.
Để cho giống với xăng A95 thật.
Ngoài thị trường.
Khác với phương thức pha chế xăng giả.
Của Trịnh Sướng và Nguyễn Ngọc Quan.
Hai kho xăng của Đinh Trí Dũng.
Ở quận 9, tp hcm.
Và ở huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Lại pha chế với công thức hoàn toàn khác.
Nếu Trịnh Sướng và Nguyễn Ngọc Quan.
Sử dụng xăng nền từ 30 đến.
Phần còn lại là dung môi và bột màu.
Để pha chế xăng giả.
Thì Đinh Trí Dũng lại sử dụng hoàn toàn là dung môi.
Để sản xuất xăng giả.
Cụ thể, Đinh Trí Dũng sử dụng dung môi.
Loại Somic.
MTBE, toluene 50.
Pha với chất kích ron và phẩm màu.
Để tạo nên xăng giả.
Hoàn toàn không sử dụng xăng nền.
Hoặc có khi có, có khi không.
một loại nguyên lý tính chứng earlier

Rồi toluen, MBTE 50%.
Nó là hai cái loại hóa chất.
Chính của nó là pha với nhau.
Còn xăng nền thì không có quy định.
Thì tôi bên bộ phận kinh doanh hóa chất.
Thì tôi mới pha vậy.
Không biết cái đó pha đó thì về mặt pháp luật.
Lúc đó tôi cũng chả không biết nó là sai.
Thành ra tôi pha tôi bán cho họ.
Để pha chế xăng giả, Trịnh Sướng và Đinh Trí Dũng đã mua dung môi.
Và các chất làm tăng chỉ số octan như toluen, MTBE, NMA, methanol.
Từ công ty cổ phần dầu khí Bình Minh Sunpet.
Ngày 22 tháng 7 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Đã khởi tố bắt tạm giam Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Và là người trực tiếp điều hành công ty cổ phần dầu khí Bình Minh Sunpet.
Có trụ sở tại thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Còn Nguyễn Ngọc Quan mua dung môi là Sonic và Ogaron.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phạm Sơn ở quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Do Nguyễn Thị Thu Hòa làm giám đốc.
Và Hòa chính là người trực tiếp tư vấn phương thức pha chế xăng giả từ dung môi.
Và cung cấp số lượng lớn dung môi cho Nguyễn Ngọc Quan.
Và một số cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Nông để pha chế hàng triệu lít xăng giả.
Thưa quý vị, để tạo ra xăng giả với công thức pha chế.
Chỉ từ 40 đến 50% xăng nền, còn lại là dung môi và các chất phụ gia.
Hầu hết các bị cáo trong các phiên tòa đều cho rằng bản thân thiếu hiểu biết về pháp luật.
Tuy nhiên, nếu nhìn vào con số lợi nhuận khủng lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Từ hoạt động sản xuất xăng giả này.
Thì ai cũng hiểu vấn đề thiếu hiểu biết về pháp luật của các đại gia xăng dầu nêu trên.
Đều là lý do ngụy biện.
Căn cứ vào hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử tuyên phạt Trịnh Sướng 12 năm tù.
Về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Phạt 100 triệu đồng và đóng lại số tiền thu lợi bất chính từ bán xăng giả là 151 tỷ đồng.
Đinh Trí Dũng bị tuyên mức án 7 năm 6 tháng tù.
Phạt thêm 30 triệu đồng và đóng lại số tiền thu lợi bất chính là 2,4 tỷ đồng.
Nguyễn Ngọc Quan bị tuyên mức án 8 năm 6 tháng tù.
Nộp phạt 50 triệu đồng và đóng số tiền thu lợi bất chính hơn 3,5 tỷ đồng.
Nguyễn Thị Thu Hòa, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phạm Sơn.
Buôn bán dung môi cho các nhóm pha chế xăng giả.
Bị tuyên án 5 năm 6 tháng tù và chịu mức phạt 20 triệu đồng.
Lưu Văn Nguyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dầu khí Bình Minh.
Buôn bán dung môi cho các nhóm pha chế xăng, chịu mức án 3 năm tù.
Các bị cáo còn lại trong vụ án là nhân viên vận tải, kinh doanh.
Đều làm theo chỉ đạo của những người cầm đầu đường dây hoặc người phụ trách cấp trên.
Tùy theo mức độ vi phạm bị phạt từ 6 tháng tù treo cho đến.
có thể nói là một phiên tòa mậu về điển hình tánh thục trước tòa
rất là diễn chủ công khai

Rất là dân chủ, công khai và rất.
Khách quan, mang tính chất tranh tụng giữa viện kiểm sát và luật sư rất là thoải mái.
Tòa chỉ là kiểu người phán quyết cuối cùng trên cơ sở tranh luận và kết quả điều tra trong quá trình điều tra.
Các bị cáo đã từng là doanh nhân làm ăn lớn nhưng vì lợi nhuận đã làm mờ mắt.
Và bất chấp các quy định về pháp luật pha chế, sản xuất và đưa ra thị trường tiêu thụ hàng trăm triệu lít xăng giả.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn cho các phương tiện máy móc.
Khi sử dụng phải nguồn nguyên liệu này dễ dẫn đến cháy nổ, gây thiệt hại về tài sản, thậm chí là cả tính mạng con người.
Những bản án được tuyên chính là cái giá phải trả cho hành vi làm ăn gian dối, gây thiệt hại cho cộng đồng.